do Trung Quốc hủy hàng là các nguyên nhân chính gây áp lực lên giá các mặt hàng nông sản. Dẫn đầu là ngô giảm 3,85% xuống mức 3,26 triệu Việt Nam đồng một tấn.
Sau một thời gian vắng bóng trên thị trường vì cơ quan chức năng truy quét, những ngày gần đây, tôm hùm đất lại xuất hiện trở lại.
Song thay vì nhập tôm hùm đất sống, dân buôn chuyển qua nhập đuôi tôm hùm đất đông lạnh về bán.
Sản phẩm là phần đuôi của tôm hùm đất còn nguyên vỏ, phần đầu càng đã được bỏ đi.
được giao bán với giá 380 đồng một túi 4,5 kg.
Đuôi tôm hùm là hàng đông lạnh rất dễ bảo quản nên thường có sẵn.
Giá siêu rẻ chỉ khoảng 85 đồng một kg nên sản phẩm này được nhiều bà nội trợ mua về sử dụng.
Theo thông tin từ Cục Phòng vệ Thương mại, có 13 mặt hàng xuất khẩu sang ba thị trường Hoa Kỳ, EU và Canada.
Đang trong danh sách cảnh báo ban đầu các sản phẩm có nguy cơ bị điều tra phòng vệ thương mại.
Các mặt hàng như gỗ rán, dùng nguyên liệu là gỗ cứng, đá nhân tạo, giá để đồ bằng sắt.
Nệm mút xuất khẩu sang Hoa Kỳ, xe đạp điện, lốp xe tải hoặc lốp xe khách và thép chống ăn mòn.
Thuộc nhóm những mặt hàng có nguy cơ cao.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành bảng giá nhà ở, công trình, vật liệu kiến trúc xây dựng mới.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh với mức tăng 5 mười so với giá cũ.
Theo quy định số 22/2019 QĐ UBND, giá để căn cứ tính thuế trước bạ.
Tiền sử dụng đất được chia làm nhiều loại, trong đó biệt thự trệt chia làm ba loại.
Với giá từ 6,425 triệu đồng tới 7,657 triệu đồng một mét vuông.
Biệt thự lầu chia làm 5 loại với giá từ 3,649 triệu đồng đến 7,095 triệu đồng một mét vuông.
Nhà phố liền kề trệt được chia làm 8 loại với giá từ 1,125 triệu đến 4,965 triệu đồng một mét vuông.
Quy định này không điều chỉnh giá nhà trung cư.
Như vậy mức giá nhà đã tăng từ 5 đến 10% so với quyết định áp dụng giá nhà gần nhất.
kể từ ngày chín chín hai nghìn mười chín
Ví điện tử Momo có thể được dùng làm phương thức thanh toán cho các giao dịch Apple tại Việt Nam.
Cụ thể, người dùng có thể sử dụng tài khoản ví điện tử Momo để thanh toán cho các giao dịch trên App Store.
Apple Music, ứng dụng Apple TV và iTunes Store, dung lượng iCloud và hơn thế nữa.
Việc có thêm ví điện tử Momo làm phương thức thanh toán cho ID Apple đem đến lựa chọn mới.
Để thanh toán cho các dịch vụ Apple mà không cần thẻ tiến dụng.
Đồng thời vẫn cho phép thanh toán một chạm đơn giản từ tất cả các thiết bị Apple.
Ví điện tử Momo không chia sẻ thông tin ngân hàng của bạn với Apple, bảo đảm tính đơn giản và riêng tư.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 h ngày thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.